Tại Lào Cai, Công an tỉnh cho biết đã xử phạt 4 công dân về hành vi đưa tin sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19.
Theo đó, 4 công dân đã đưa tin về 9 người Hàn Quốc đi cùng chuyến bay với bệnh nhân NHN đã được xác định dương tính với COVID-19.
Thực tế thì 9 người Hàn Quốc này không di chuyển trên chuyến bay VN 0054 và cũng không liên quan đến hai vợ chồng người Anh lên Lào Cai ngày 5 tháng 3.
Hai vợ chồng đã dương tính với covid mười chín.
Công an thành phố Lào Cai đã xử phạt mỗi người 10 triệu đồng. Cả 4 công dân đều thừa nhận hành vi sai trái nêu trên và đã gỡ bỏ thông tin đăng tải.